Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại km 136+100 quốc lộ 3 thuộc địa phận thôn Công Tum.
Xã Cao Kỳ, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn khiến 8 người bị thương.
Xe ô tô chở khách mang biển kiểm soát 97B00175 do lái xe Phan Văn Thế điều khiển theo hướng Bắc Kạn Thái Nguyên.
Thì bất ngờ mất lái đâm thẳng vào một quán ven đường rồi lao xuống bờ sông.
Vụ tai nạn làm 8 hành khách trên xe bị thương.
Rất may khu vực rơi xuống có nhiều cây cối nên xe dừng lại kịp thời trước khi lao xuống sông cách đó khoảng 2 đến 3 mét.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời đưa người bị nạn đi cấp cứu và giải tỏa hiện trường.